đang tiến hành xác minh qua hệ thống băng ký quản lý xe

với lỗi đi ngược chiều tài xế này có thể bị xử phạt từ tám trăm linh đến một triệu hai trăm linh nghìn đồng

Chiều nói trên lên làm việc theo quy định. Với lỗi đi ngược chiều, tài xế này có thể bị xử phạt từ 800 đến 1.200.000 đồng. Ngoài ra còn bị áp dụng hình phạt bổ sung là tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng theo quy định. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Thái Bạ, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú không xác định.
Về hai tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải.
Đang bị xét xử và cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Là đối tượng Nguyễn Ngọc Giới, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Đông, xã Long Hữu Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Và đối tượng Mai Văn Nghĩa, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Tân Thới, xã Tân Quới, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.